Giao tranh trong quá trình truy bắt Ovidio Guzman, con trai của trùm ma túy Joaquin El Chapo Guzman, đã khiến 29 người thiệt mạng.
Bao gồm 10 quân nhân và 19 đối tượng bị tình nghi là các thành viên của băng đảng Sinaloa.
Đây là thông tin do Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mexico cung cấp.
Giao tranh giữa lực lượng an ninh Mexico và các thành viên băng đảng Sinaloa nổ ra từ rạng sáng mùng 5 tháng 1 và kéo dài suốt nhiều giờ.
Sau khi bị bắt giữ, Ovidio Guzman bị áp giải bằng trực thăng quân sự từ sào huyệt tại thành phố Culiacan đến một nhà tù ở thủ đô Mexico City.
Vụ bắt giữ Ovidio Guzman sau đó đã châm ngòi cho làn sóng bạo động tại thành phố Culiacan và các khu vực lân cận.
Hàng trăm đối tượng được cho là dính líu đến Sinaloa, một trong những băng đảng ma túy khét tiếng nhất ở Mexico.
Đã tràn ra đường, đốt phá ô tô, phong tỏa một số tuyến phố chính và tấn công lực lượng an ninh địa phương.
Trước đó, Mỹ đã treo giải thưởng lên tới 5 triệu đô la Mỹ.
Cho thông tin dẫn đến việc bắt giữ Ovidio Guzman, đối tượng bị Washington cáo buộc đóng vai trò chủ chốt trong băng đảng Sinaloa.
Ovidio Guzman, 32 tuổi, và em trai còn bị nhà chức trách Mỹ cáo buộc điều hành gần 10 phòng thí nghiệm bào chế methamphetamine ở Sinaloa.